Đã từ lâu, tiếng trống luôn gắn liền với nhiều hoạt động trong đời sống sinh hoạt cộng đồng của người dân ở thành thị cũng như nông thôn.
Dù nhịp sống hiện đại có nhiều đổi thay, thế nhưng ở làng trống có lịch sử cả nghìn năm.
Vẫn có những nghệ nhân miệt mài gìn giữ và lưu truyền cho con cháu bí quyết để tạo ra những chiếc trống độc đáo.
Phục vụ các lễ hội xuân trên khắp cả nước, đó là làng trống Đội Tam, huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Đây là một trong những xưởng sản xuất trống lớn nhất nhì ở Đội Tam của nghệ nhân Lê Ngọc Hùng.
Từ nhỏ, cậu bé Lê Ngọc Hùng đã say những âm thanh nhộn nhịp của làng nghề rồi trở nên nghiện mùi da trâu, gỗ mít.
Hơn 10 tuổi, ông đã làm được chiếc trống đầu tiên.
Thì qua đúc kết của kinh nghiệm của các cụ cũng đã tìm tòi rất nhiều loại gỗ, nhưng cuối cùng thì vẫn là cái nõi mít là hơn cả. Thứ nhất là cái nõi mít này nó mang một cái tính chất cái gỗ này nó rất là ổn định, nó không cong vênh. Hai nữa là cái tiếng giữ âm của nó thì rất là tốt.
Thứ ba nữa là khi mà nó thành sản phẩm rồi mà nó khô rồi thì nó rất là nhẹ, nó rất thuận lợi cho cái việc là vận chuyển.
Thế nhưng cái quan trọng chính của nó là quyết định là cái âm thanh. Thì cái tiếng trống nó hay hay không hay nó do.

Các cụ đã lựa chọn cái cây mít để mà làm ra một cái sản phẩm trống.
Bưng trống là việc khó nhất, không chỉ đơn giản là căng tròn da trâu trên mặt trống rồi dùng đinh tre cố định vào thân.
Việc bưng trống còn đòi hỏi người làm có tai thính để thẩm định tiếng trống ăn vào nốt nhạc nào trong dàn trống.
Chỉ hai nguyên liệu chính là gỗ mít và da trâu, nhưng tiếng trống làng Đọi không dễ lẫn, nhất là tiếng trống cái.
Trống hội bao giờ cũng trầm hùng, vang dội hơn nơi khác sản xuất.
Mỗi âm thanh của trống được tạo ra từ thao tác chính xác đến tuyệt đối của người thợ trong việc xử lý nguyên liệu.
Từ khâu chế tác, xếp tang đến chọn và xử lý da trâu, căng da, đóng đinh. Từ cái phần khung trống của tôi đã khác, cái khung nó dài như thế nào và nó cong như thế nào là chúng tôi nhìn cái hình dáng trống tôi biết. Cái hai nữa là khi căng cái mặt da lên cái đường đinh chúng tôi làm thế nào chúng tôi biết, nó tách rời nó không.
Nó hoàn toàn nó khác, nó không giống đâu. Thế trong khi đó thì cái người thợ người ta qua những nhiều năm kinh nghiệm là người ta thẩm âm tốt. Khi ra cái tiếng vang nó như thế nào và tiếng rung nó như thế nào thì nó là trầm ấm của cái tiếng trống.
Thế nên là mỗi người Đội Tam người ta đi ra bên ngoài làm, người ta chỉ cần nhìn qua sản phẩm là của địa phương mình làm hay của một nơi nào khác làm là chúng ta cũng đã biết ngay.
Xuân về, lòng người Đội Tam phơi phới, không chỉ vì những đơn đặt hàng xuất khẩu tới tấp bay về mà còn vì ngày mùng 6 tháng Giêng này làng sẽ vào hội trống.
Khi ấy, tên tuổi những nghệ nhân mới của.
Làng lại được xướng danh và điều quan trọng hơn, tiếng trống Đội Tam lại âm vang ở các lễ hội truyền thống trên mọi miền Tổ quốc.
Trống nó phải nói nó đi vào từ cái đời sống dân gian cho đến đời sống cung đình như vậy.
Cho nên phải nói là nó là cái nét hết sức đặc biệt của cái văn hóa Việt Nam.
Và do đó mà tôi cho rằng là phải bằng mọi cách để mà giữ được cái nét đẹp của cái truyền thống văn hóa này.
Từ bí quyết được trao truyền hàng nghìn năm, tiếng trống Đội Tam đến nay vẫn vang vọng.
Điều đáng mừng là tới Đội Tam hôm nay.
Phần lớn dân làng vẫn đang sống tốt với nghề.
Đặc biệt là thế hệ trẻ, họ yêu nghề, tự hào với nghề, trao truyền nghề đến muôn đời sau.